Thì lời nói của Phú lại trở thành những lời ghét bỏ.
Phú biết nhưng anh ta chấp nhận mang tiếng xấu, khát máu tanh lòng.
Chọn cách bị ghét để chỉ dạy con.
Nếu như Phú hết sức nhẫn nhịn với Hoàng.
Thì người làm mẹ, làm vợ như chị Yến lại có nỗi khổ tâm riêng.
Thấy con trai ngỗ ngược, hỗn láo với cha với mẹ.
Nhưng ngoài việc động viên chồng chịu khó, chị cũng bất lực.
Hoàng đã không còn là đứa con như mong đợi.
Với những thành tích bất hảo, nghiện game, hút chất cấm.
Chất kích thích mà Hoàng nạp vào người đã khiến đứa con này trở nên hỗn láo.
Những cuộc tranh cãi giữa hai cha con cũng vì thế mà ngày càng nhiều lên.
Và người đau khổ dằn vặt nhất vẫn là chị Yến.
Biết con không đúng, nhưng mở lời khuyên là Hoàng gạt phăng đi.
Cũng không ít lần vì Hoàng mà hai vợ chồng chị lục đục.
Ở giữa chồng và con.
Cuộc sống của chị Yến chẳng khác nào sợi dây kéo co.
Bị kéo căng về hai phía.
Sự việc xảy ra vào ngày 5 tháng 9 năm 2022.
Đã đẩy Phú thành người phạm tội sát hại người.
Bị hại không ai khác chính là Hoàng.
Mấy ngày trước đó, Phú thấy Hoàng suốt ngày chơi bời lêu lỏng.
Thậm chí là hút chất cấm.
Sợ ảnh hưởng đến sức khỏe, ảnh hưởng đến các em.
Nên Phú có la mắng và Hoàng đã cãi hỗn với cha. Sáng sớm ngày 5 tháng 9.